Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hội nhóm hoạt động với tên gọi như tránh chốt 141 giao thông.
Hay thông chốt 141, mặc dù đã bị triệu tập để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, các thành viên của nhóm này lại chuyển sang hình thức hoạt động mới.
Dùng phép ẩn dụ, làm thơ, chơi chữ hay vè, có tên các tuyến đường tại Hà Nội.
Đây là hành vi coi thường pháp luật, đối phó với các quy định của pháp luật.
Rất cần sự theo dõi, nhắc nhở nghiêm khắc từ phía gia đình.
Cũng như là sự vào cuộc của các cơ quan chức năng để xử lý, ngăn chặn.
Một số bạn trẻ tỏ ra hào hứng khi tham gia vào nhóm báo chốt, thông chốt 141.
Sau khi đăng tải những bài viết thông báo về thời gian, địa điểm hoạt động của lực lượng chức năng.
Và bị xử lý, thì mới đây nhóm lại đổi sang chiêu thức mới để hoạt động.
Nhằm đối phó với pháp luật như sử dụng thơ ca câu đối.
Cái nhóm chốt 141 này thì thật ra là mình cũng có tham gia vào cái nhóm này.
Thì mình cũng cảm thấy là khá là thích ấy, vì tại là thật.
Nhiều khi đi đường buổi tối cũng sợ, tâm lý cũng sợ gặp chốt rồi bị công an bắt rồi bị phạt.
Nhóm sau khi bị các xử phạt trên mạng mình đọc được ấy.
Thì bây giờ nó hoạt động theo kiểu trá hình hơn một tí.
Làm hình thành trong giới trẻ những cái gọi là coi thường pháp luật và coi thường cảnh sát giao thông.
Sau một thời gian mà nó hoạt động khá là mạnh.
Thì mình cảm thấy là nó đang bị hơi bị quá.
Bởi vì là nhiều bạn trẻ dựa vào đấy mà kiểu lạm dụng.
Và từ đấy thì mình thấy là nhóm khá là nguy hiểm.
Hành vi này không chỉ gây ảnh hưởng đến hoạt động bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Mà còn cổ suý cho thái độ và hành vi coi thường pháp luật trong giới trẻ.
Đương nhiên khi mà những người.
Mà sử dụng mạng xã hội mà họ lập nhóm để thực hiện một cái hoạt động nào đó trên mạng ấy.
Thì họ có cái mục đích trước.
Ví dụ như là trong cái nhóm mà bị xử phạt vừa rồi.
Họ ghi rõ là thông báo báo chốt.
Ví dụ như vậy.
Thì rõ ràng ấy, cái mục đích của họ là thể hiện ngay rõ cái tiêu chí của họ đặt ngay ở trong cái tên của nhóm rồi.
Thì trong trường hợp như vậy mà họ đặt thơ, làm văn để mà hò vè, để mà báo cái điểm chốt.
Thì rõ ràng trong trường hợp đấy là vi phạm pháp luật.
Có thể thấy, việc lập nhóm để báo chốt dù dưới bất kể hình thức trá hình nào thì vẫn là xem thường pháp luật và phải được xử lý nghiêm khắc.